Thưa quý vị, trong cuộc sống luôn có những con người khiến cho người khác phải nể phục, tôn kính bởi những hành động không hề to tát nhưng lại thấm đẫm tình người, đem lại sự tin tưởng cao độ.
Mẹ Việt Nam anh hùng Ngô Thị Quýt, 95 tuổi, ở phường 5, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh là một người như vậy.
Ở tuổi 95, mắt đã mờ, lưng đã còng, nhưng mẹ Quýt vẫn cặm cụi ngồi cắt vải bên chiếc máy may cũ kỹ, đạp đều đặn từng vòng để cho ra đời từng chiếc khẩu trang vải dành cho người dân nghèo phòng chống dịch Covid-19.
Có lẽ, đối với mẹ còn sức khỏe để giúp ích cho cuộc đời là niềm vui lớn nhất.